Thưa quý vị, kiểu thời tiết mưa nắng đan xen gây bất lợi cho sức khỏe tại Bắc Bộ sẽ không còn nữa.
Ngày hôm nay tại khu vực nắng lên từ sớm và kéo dài đến tận cuối chiều.
Khiến nhiệt độ nhanh chóng tăng lên mức là 31 đến 34 độ, trời khá oi nóng vào giữa trưa và đầu giờ chiều.
Vâng, như vậy là kiểu thời tiết tại Bắc Bộ trong ngày nghỉ cuối tuần sẽ tạnh ráo, thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Còn với khu vực Nam Bộ thì kế hoạch vui chơi của người dân có thể sẽ bị ảnh hưởng.
Bởi những cơn mưa được dự báo sẽ xảy ra vào buổi chiều với lượng khá.
Đề phòng hiện tượng ngập úng ở vùng trũng thấp và khả năng sấm sét, gió giật mạnh có thể xuất hiện trong cơn dông.